Và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, cuối năm 2022, bước sang năm 2023, từ khóa Tịnh thất Bồng Lai bất ngờ trở thành từ khóa được tìm kiếm hàng đầu bởi sức nóng liên quan đến vụ việc với hàng loạt các tình tiết mới mẻ. Theo thông tin mới nhất, vụ đòi con đã cho tại Tịnh thất Bồng Lai thu hút sự quan tâm chú ý từ phía dư luận đến nay đã đi đến hồi kết. Chiều ngày 4 tháng 3, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã tuyên án vụ tranh chấp yêu cầu chấm.
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Về nuôi dưỡng. Trước đây, bà Dung giao bé TGB cho bà Cúc nuôi, do nhầm tưởng Tịnh thất Bồng Lai là một ngôi chùa chuyên nhận nuôi trẻ mồ côi, trẻ có hoàn cảnh khó khăn để làm từ thiện.
Tuy nhiên, tỉnh thất Bồng Lai không phải cơ sở thờ tự tôn giáo theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, sau khi nhận nuôi bé B thì phía bà Cúc đã đưa những hình ảnh của bé lên mạng xã hội, có thể làm ảnh hưởng đến bé sau này.
Ngoài ra, hiện bà Cúc đang thi hành án phạt tù nên sẽ không có điều kiện nuôi dạy bé.
Cơ quan chức năng như công an, tòa án đến làm việc thì cơ sở này không mở cửa, không hợp tác.
Còn bà Dung và mẹ của bà đến thăm bé B cũng không được những người đang sống tại đây cho phép.
Tất cả những điều này đi ngược lại thỏa thuận ban đầu là cho mẹ thăm gặp con bất cứ khi nào.
Bà Cúc vắng mặt tại phiên tòa.
Luật sư bảo vệ cho bà đã có đơn gửi đến hội đồng xét xử nêu một số nội dung sau.
Thứ nhất, nội dung vụ kiện liên quan đến trẻ em nên đề nghị tòa xử kín để bảo vệ bí mật đời tư, bí mật gia đình của trẻ em.
Thứ hai, đề nghị hội đồng xét xử đảm bảo việc bảo mật thông tin hồ sơ vụ án.
Thứ ba, tòa công khai bản án trên cổng thông tin điện tử của tòa án, nhưng tên các đương sự phải được thay đổi.
Thứ tư, hội đồng xét xử tạo điều kiện để luật sư thay mặt bà hòa giải cùng nguyên đơn.
Trước đó được biết, năm 2019, lúc bé B được 2 tuổi thì gia đình bà Dung xảy ra biến cố, cuộc sống rất khó khăn.
Khi ấy, tình cờ bà xem một chương trình trên sóng truyền hình, thấy những chú tiểu được giới thiệu là mồ côi đang sống tại tỉnh thất Bồng Lai.
Vì muốn con mình sau này được sống tốt như thế nên bà Dung quyết định tìm đến gửi con.
Sau khi được bà Cung nhận lời, bà đã làm thủ tục giao con.
Thế nhưng khi làm xong thủ tục, bà Dung chỉ thăm con được vài lần, sau đó không được vào thăm nữa.
Sau biết bà Cúc đã vướng vào tù tội nên bà đi kiện để được tiếp tục nuôi con.
Liên quan đến vụ án Tỉnh thất Bồng Lai, trước đó vào tháng 7 năm 2022, trong phiên tòa xét xử vụ án này.
Nhóm người ông Lê Tùng Vân và các đồng phạm của mình đã liên tục có những lời khai dị hợm khiến ai nghe xong cũng kinh ngạc.
Trước những cáo buộc từ hội đồng xét xử, mặc dù Lê Tùng Vân và năm đệ tử vẫn luôn quanh co chối tội.
Nhưng trước chứng cứ không thể chối cãi từ viện kiểm sát và hội đồng xét xử, cuối cùng các bị cáo cũng đã nhận được bản án thích đáng.
Thưa quý vị, trong 2 ngày xét xử vụ án Tịnh Thất Bồng Lai, bị cáo Lê Tùng Vân cùng 5 đồ đệ đã liên tục đưa ra những phát ngôn gây sốc.
Có thể kể đến như Lê Tùng Vân ẵm hẳn hai bằng đại học thuộc các trường top, vẫn chưa có vợ con và đang chờ lấy vợ.
Nhất Nguyên luôn tự tin cam đoan sư phụ mình có thể dễ dàng đạt được giải Nobel Hòa bình.
Lê Trùng Dương khẳng định.
Mình không cha không mẹ. Những phát ngôn vừa rồi chỉ là một phần nhỏ trong những lời khai dị hợm của thầy ông nội và năm đệ tử.
Sau đây chúng tôi xin điểm lại những phát ngôn sốc tận óc trong 2 ngày diễn ra phiên xét xử.
Những phát ngôn gây sốc, lời khai của Lê Tùng Vân.
Khi vào phiên tòa, bị cáo Lê Tùng Vân 90 tuổi được hội đồng xét xử sắp xếp để ngồi gần phía trên.
Và cần có người nói lại cho nghe những gì tòa nói, do thính giác của bị cáo yếu, không nghe rõ.
Cũng chính trong phiên xét xử này.
Bị cáo Lê Tùng Vân đã có nhiều phát ngôn sốc.
Khi được tòa hỏi về lý lịch của mình.
Bị cáo Lê Tùng Vân cho rằng mình độc thân, không theo tôn giáo nào và đang chờ lấy vợ.
Tôi không theo tôn giáo nào, chưa có vợ con và mong được lấy vợ.
Lời khai của ông Lê Tùng Vân khiến tất cả mọi người xung quanh đều không nhịn được mà bật cười.
Không những vậy, ông Lê Tùng Vân còn khiến mọi người bất ngờ hơn khi khai rằng bản thân có hai bằng đại học.
Tôi có hai bằng đại học gồm bằng cử nhân tại trường Đại học Sài Gòn và bằng cử nhân tiếng Anh.
Khi được hỏi vì sao không theo Phật giáo nhưng lại mặc áo nâu, đặt tượng Phật thờ cúng.
Bị cáo Lê Tùng Vân lớn tiếng, không đăng ký Phật giáo.
Vì thấy Phật giáo không xứng đáng.
Sau phần khai báo lý lịch, bị cáo Lê Tùng Vân còn xưng mình là nhân tài, tấm gương tốt, các đệ tử đều rất giỏi.
Gia đình chúng tôi có những người tài năng.
Hội đồng xét xử không tin, nói Hoàn Nguyên, Nhất Nguyên, Trùng Dương lên tòa vài phút làm được một bài thơ.
Lời khai của Nhất Nguyên.
Bên cạnh những phát ngôn gây sốc đến tận óc của bị cáo Lê Tùng Vân.
Thì còn có những lời khai cũng gây bất ngờ không kém đến từ phía năm học trò của thầy ông nội.
Mới nhất được đăng tải trên báo Vietnamnet với tiêu đề.
Vụ Tịnh thất Bồng Lai, các bị cáo thần thánh hóa ông Lê Tùng Vân trước tòa.
Bị cáo Nhất Nguyên tỏ ra cảm phục trước tài năng và đức độ của người thầy đáng kính.
Bị cáo Nhất Nguyên tin chắc rằng thầy của mình hoàn toàn có khả năng đạt được giải Nobel Hòa bình.
Tôi rất kính phục sư phụ.
Sư phụ tôi có thể để lại cho đời một bộ sách mà bộ phận điều tra đã thu giữ là 4 quyển sách siêu phàm.
Các vị chưa được tiếp cận nên chưa biết được độ siêu phàm.
Chúng tôi biết nên vô cùng thần tượng.
Sư phụ tôi là bậc thầy của vĩ nhân ở Việt Nam và toàn thế giới.
Như thầy Hoàn Nguyên nói là bộ sách sẽ đoạt giải Nobel Hòa Bình và cũng như các giải danh giá toàn thế giới.
Tôi cam đoan là như vậy.
Lời khai của Hoàn Nguyên.
Đồng quan điểm với Nhất Nguyên, bị cáo Hoàn Nguyên cũng tỏ ra mến mộ và khâm phục tài năng của ông Lê Tùng Vân.
Tôi tu theo sư phụ, mặc áo màu nâu là theo sư phụ, không theo đạo nào cả.
Sư phụ có viết một bộ sách dạy tôi.
Và mọi người trong gia đình bà Cúc từ nhỏ đến giờ.
Sư phụ tôi có viết ra một bộ sách mà tôi nghĩ là bộ sách đó sẽ đem về cho Việt Nam nhiều giải Nobel nên tôi theo.
Lời khai của Lê Thanh Trùng Dương.
Khi khai báo về lý lịch của mình, bị cáo Lê Thanh Trùng Dương có nói.
Không biết cha, không biết mẹ, không hiểu tại sao trong lý lịch ghi là con của bà Cao Thị Cúc.
Lời khai của Cao Thị Cúc.
Sau lời khai của Lê Trùng Dương là lời khai của bị cáo Cao Thị Cúc.
Đối với bị cáo Cúc, bị cáo này cũng cho rằng.
Bị cáo Lê Thanh Trùng Dương không phải là con của mình như các cáo trạng nêu.
Lê Thanh Trùng Dương không phải con tôi, tôi chỉ là người nấu cơm cho ông Lê Tùng Vân.
Lời khai của Nhị Nguyên.
Bị cáo Nhị Nguyên còn cho rằng cách ăn mặc, cạo trọc đầu là do thích nên để vậy.
Không có luật pháp nào cấm cản, chứ không phải cố tình ăn mặc theo tôn giáo nào.
Thích thì cạo trọc đầu, thích thì mặc áo nâu áo vàng.
Và cả 6 bị cáo đều không thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng truy tố.
Theo bản cáo trạng công bố tại tòa, 6 bị cáo gồm.
Lê Tùng Vân 90 tuổi, Lê Thanh Hoàn Nguyên 32 tuổi, Lê Thanh Nhất Nguyên 31 tuổi, Lê Thanh Trùng Dương 27 tuổi, Lê Thanh Nhị Nguyên 24 tuổi và Cao Thị Cúc 62 tuổi.
Cùng bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Trong đó, về nhân thân, bà Lê Thu Vân đã bị khởi tố bị can.
Đang bỏ trốn, chính là mẹ của ba bị cáo trong vụ án, gồm Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên và Lê Thanh Nhị Nguyên.
Tuy nhiên tại tòa, cả ba bị cáo Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên và Lê Thanh Nhị Nguyên đều không thừa nhận mẹ mình là bà Lê Thu Vân.
Theo như bản cáo trạng truy tố, mà cho rằng họ đều không cha không mẹ.
Ngày 21 tháng 7 năm 2022, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân giữ quyền công tố tại phiên tòa đề nghị.
Hội đồng xét xử tuyên mức án đối với bị cáo Lê Tùng Vân từ 4 năm 6 tháng đến 5 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo Hoàn Nguyên, Nhất Nguyên, Trùng Dương từ 4 năm đến 4 năm 6 tháng tù.
Ba bị cáo Nhị Nguyên và Cao Thị Cúc từ 3 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
Mặc dù cho đến khi bị kết án, các bị cáo vẫn không thừa nhận hành vi phạm tội.
Nhưng dù cho có dùng mọi thủ đoạn và lý do, bị cáo Lê Tùng Vân và nhóm người tại tỉnh thất Bồng Lai.
Cũng phải chia nhau mức án 23 năm tù cho những sai phạm.
Mà nhóm người này đã gây ra trong những năm qua.
Phạm tội nhiều lần có tổ chức.
Mặc dù tang chứng vật chứng nhân chứng đã rõ ràng.
Nhưng tại phiên tòa, các bị cáo đều cho rằng mình bị oan, không phạm tội, không vu khống, không bôi nhọ, xúc phạm ai.
Và không thừa nhận hành vi bị truy tố như cáo trạng nêu.
Phía đại diện Viện Kiểm sát cho rằng, qua quá trình điều tra, xét hỏi tại tòa.
Viện kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm truy tố.
Đối với 6 bị cáo trong vụ án Tịnh Thất Bồng Lai.
Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Bị cáo Lê Tùng Vân chỉ đạo hoàn nguyên, nhất nguyên.
Tạo tài khoản YouTube để đăng tải những video clip.
Với nội dung được giản dựng và quay phim.
Nhằm cho cộng đồng mạng trong và ngoài nước xem.
Biết đến hoạt động của nhóm người tại tỉnh thất Bồng Lai.
Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Hành vi của bị cáo Vân và 5 bị cáo đã phạm tội rõ ràng, phạm tội nhiều lần.
Cụ thể, năm 2023.
Lê Tùng Vân chỉ đạo Hoàn Nguyên, Nhất Nguyên.
Biên soạn giàn dựng.
Rồi trình chiếu để bị cáo Vân xem trước.
Sau đó trình chiếu trên các tài khoản YouTube.
Chú Tiểu Thiền A bên bờ vũ trụ.
Ngày 22 tháng 8 năm 2021.
Với tên gọi.
Phim hài chiếu rạp mùa dịch năm 2021.
Vùng đất huyền bí.
Năm chú tiểu thách thức danh hài.
Ngay trong nội dung video clip này.
Bị cáo Lê Tùng Vân tham gia diễn xuất.
Vai Phật Hồng Hạc Vãn Du.
Không những vậy.
Những video clip còn dàn dựng.
Cắt ghép, lồng tiếng, cố tình làm sai lệch nội dung thực tế.
Như trong video clip.
Cầu cứu gấp, Tịnh thất Bồng Lai sắp đổ máu.
Đăng ngày 13 tháng 12 năm 2019.
Mà ngay chính Hoàn Nguyên và Nhất Nguyên.
Đã chỉnh sửa.
Cắt cúp làm sai lệch.
Xuyên tạc sự thật.
Trong video clip do Lê Tùng Vân chỉ đạo thực hiện.
Có thông báo khẩn cấp kết quả vụ án 50 người.
Đăng tải ngày 11 tháng 12 năm 2020.
Trên tài khoản YouTube, nam.
Chú Tiểu Thiên Nam bên bờ vũ trụ.
Là do Hoàn Nguyên Nhất Nguyên.
Thực hiện quay và đăng tải.
Sau khi quay xong, Hoàn Nguyên và Nhất Nguyên.
Trình chiếu cho Lê Tùng Vân xem.
Để kiểm tra thống nhất nội dung.
Cho phép đăng tải lên YouTube.
Trong video clip, Nhất Nguyên nói.
Nếu mà kết quả là không có đủ cơ sở.
Để mà cáo buộc tội xâm phạm.
Gia cư bất hợp pháp.
Thì đây là một sự việc bỏ lọt tội phạm trầm trọng.
Chứ không phải thường.
Và Lê Thanh Trùng Dương nói.
Cái này là bao che tội phạm.
Vì cái vi phạm pháp luật này là ai ai cũng nhìn thấy.
Các bị cáo trong vụ án.
Và một số đối tượng khác liên quan.
Có lời nói, phát ngôn xuyên tạc.
Xúc phạm uy tín danh dự công an huyện Đức Hòa.
Là hành vi vi phạm pháp luật.
Với tính chất nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng đến hoạt động bình thường.
Của cơ quan bảo vệ pháp luật.
Gây mất niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Đối với lực lượng công an.
Từ đó làm ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Từ diễn biến phiên tòa cho thấy.
Lê Tùng Vân và các bị cáo đã lợi dụng hình ảnh của Phật giáo.
Lôi kéo nhiều đối tượng cuồng tín đến ở.
Và sinh hoạt tôn giáo trái phép.
Nhưng thực chất.
Các hoạt động này là mạo danh, xuyên tạc.
Và xúc phạm Phật giáo.
Hoạt động của các bị cáo tại đây.
Đã tạo nên nhiều bức xúc trong giới tăng ni Phật tử.
Tín đồ Phật giáo.
Và gây mâu thuẫn giữa các gia đình.
Của các đối tượng cuồng tín.
Với số đối tượng tại nhà của bị cáo Cao Thị Cúc.
Gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Buộc các cơ quan chức năng phải vào cuộc giải quyết.
Tịnh thất Bồng Lai, Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Là nơi để các bị cáo lợi dụng.
Các kết quả giải quyết của các cơ quan chức năng.
Và các hoạt động mang hình thức mạo danh Phật giáo.
Để tạo ra các video clip đăng tải trên mạng xã hội YouTube.
Vừa chứa nội dung xuyên tạc, mạo danh.
Xúc phạm uy tín, danh dự, nhân phẩm của cơ quan tổ chức cá nhân.
Vừa mang tính kích động, kích thích sự tò mò.
Làm thu hút nhiều người xem.
Làm thu hút nhiều người xem, đăng ký kênh, chia sẻ.
Nhằm kiếm tiền từ việc khai thác kênh YouTube.
Ngoài ra các bị cáo trong vụ án.
Còn triệt để khai thác các ứng dụng công nghệ thông tin.
Ứng dụng mạng xã hội YouTube, Facebook.
Để làm công cụ, phương tiện đắc lực thực hiện hành vi phạm tội.
Tạo sức lan truyền nhanh chóng.
Khiến cộng đồng mạng trong và ngoài nước liên tục chia sẻ.
Bình luận tiêu cực, nhìn nhận sai lệch về danh dự, uy tín.
Hoạt động của cơ quan bảo vệ pháp luật nhà nước.
Tổ chức tôn giáo tại Việt Nam.
Và danh dự nhân phẩm của cá nhân chức sắc trong tôn giáo.
Đến 20 giờ ngày 21 tháng 7.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã tuyên phạt bị cáo Lê Tùng Vân 5 năm tù.
Các bị cáo Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương.
Cùng bị tuyên phạt 4 năm tù.
Bị cáo Lê Thanh Nhị Nguyên 3 năm 6 tháng tù.
Và bị cáo Cao Thị Cúc 3 năm tù.
Cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Mức án kết tội ông Lê Tùng Vân và năm đệ tử cũng đã được đưa ra.
Những sai phạm của nhóm người tại Tỉnh Thất Bồng Lai.
Cũng phải trả một cái giá thích đáng.
Đây là một lời cảnh báo đanh thép.
Để những đối tượng đăng tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Và có những hành vi ảnh hưởng đến quyền.
Và lợi ích của các cá nhân tổ chức.